Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 28 tháng 12, phiên tòa xét xử vụ lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến vụ Việt Á tại Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội.
Chuyển sang phần tranh luận. Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với 7 bị cáo.
Theo đó, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Việt Á bị đề nghị mức án từ 25 đến 26 năm.
Về hai tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với nhóm bị cáo truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ bao gồm.
Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, phó giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, Học viện Quân y bị đề nghị từ 11 đến 13 năm tù.
Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ bị đề nghị 15 năm tù.
Nhóm bị cáo còn lại bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, gồm bị cáo Vũ Đình Hiệp.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, bị đề nghị mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Nguyễn Văn Hiệu, cựu đại tá trưởng phòng, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Ngô Anh Tuấn, cựu thiếu tá, trưởng phòng, phòng trang bị vật tư Học viện Quân y bị đề nghị từ 3 đến 5 năm tù.
Lê Trường Minh, cựu thiếu tá, trưởng ban Ban hóa dược, phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư bào chữa, các bị cáo đã tham gia tranh luận, đưa ra nhiều luận điểm, luận cứ nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi sai phạm.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử vụ án gây thất thoát hơn 115 tỷ đồng xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại tp Hồ Chí Minh, Sài Gòn.
Co-op. Ra hầu tòa có ông Diệp Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op, cùng 8 đồng phạm bị truy tố về các tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 3 năm 2018, ông Diệp Dũng với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op đã không thông qua Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op.
Mà tự ý chỉ đạo cấp dưới thực hiện các thủ tục chuyển 1.000 tỷ đồng dùng mở rộng mạng lưới cho công ty đô thị mới và công ty Đại Á để thực hiện việc hợp tác đầu tư, nhận tỷ lệ lợi nhuận cố định là 7% một năm.
Tuy nhiên đến tháng 3 năm 2018, phía công ty Đô thị Mới và công ty Đại Á thông báo tới Sài Gòn Co-op dùng 1.000 tỷ đồng này kinh doanh không hiệu quả, không thu lợi nhuận để đề nghị Sài Gòn Co-op điều chỉnh giảm lợi nhuận.
Ông Diệp Dũng đồng ý và tự ý ký thỏa thuận bổ sung điều chỉnh tỷ lệ lợi nhuận từ 7% một năm thành 0% một năm kể từ ngày 19 tháng 8 năm 2016.
Theo cáo trạng, việc tự điều chỉnh lợi nhuận cố định đã dẫn tới thiệt hại cho Sài Gòn Co op hơn 115 tỷ đồng.
Ngoài vụ án này, vào tháng 4 năm 2022, bị can Diệp Dũng còn bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt 2 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày 22 tháng 11.
Vừa qua, vào ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Trí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về hành vi cướp tài sản và giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 22 tháng 11 tại Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn chi nhánh sông Hàn, Cường và Trí ngụy trang dùng súng và dao chuẩn bị từ trước, uy hiếp nhân viên để lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện chống trả quyết liệt.
Ông Thành đã bị Cường đâm trọng thương và không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã ngay lập tức có mặt.
Tổ chức lực lượng truy xét và bắt giữ được cả hai khi đang cố gắng lẩn trốn.
Trước hội đồng xét xử, Cường và Trí thành khẩn thừa nhận đã quen biết nhau qua mạng xã hội.
Do nợ nần nhiều không có khả năng chi trả nên cả hai nảy sinh ý định đặt mua hung khí trên mạng xã hội và cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Mạnh Cường mức án tử hình.
Trần Văn Trí 30 năm tù, cùng chung về tội cướp tài sản và giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Ý Như, trú tại xã Bình Chánh, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định năm 2014, Như sử dụng uy tín của cha mẹ chồng để tổ chức mở hụi cho nhiều người ở địa phương tham gia.
Từ tháng 10 năm 2016 đến tháng 3 năm 2021, Như đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hội viên.
Bằng cách mở thêm 41 dây hụi các loại, tổng cộng 1.427 phần hụi với 160 hụi viên.
Tham gia. Trong thời gian tổ chức các dây hụi này, bằng nhiều thủ đoạn Như đã chiếm đoạt tiền lên đến hơn 3,7 tỷ đồng của các hụi viên.
Đến khoảng tháng 3 năm 2021, Như không có khả năng thanh toán nên tuyên bố vỡ hụi.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, tình trạng mua bán vũ khí.
Linh kiện vũ khí trái phép qua mạng xã hội có chiều hướng phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Và điều này đã tiềm ẩn nhiều mối nguy hiểm và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và lực lượng công an Sơn La đã tuần tra và kiểm soát cả trên không gian mạng để ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm.
Công an huyện Mường La đã phối hợp với công an xã Ngọc Chiến kiểm tra phát hiện người đàn ông này có hành vi mua linh kiện về để lắp ráp súng hơi.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận đặt mua hàng qua đường chuyển phát nhanh, một ống ngắm quang học và các linh kiện dùng để tháo lắp.
Vì chưa nhận đủ các đơn hàng nên chưa kịp lắp thành khẩu súng thì bị cơ quan công an phát hiện, đồng thời tự nguyện giao nộp lại một ống ngắm quang học.
Tương tự, người đàn ông này cũng trú tại xã Ngọc Chiến.
Vào khoảng tháng 10 năm 2023, lên mạng internet đặt mua ống ngắm quang học để về soi ong, nhận được đơn đặt hàng qua đường truyền phát nhanh.
Kết quả cả hai người đàn ông này đã bị Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định xử phạt 15 triệu đồng một trường hợp về hành vi mua bán linh kiện vũ khí.
Em mua cái ống nhòm và khẩu súng này ở trên mạng, đặt trên mạng.
Chia làm 3 đơn, tổng tất cả thành khẩu súng là 4.500.000 đồng.
Em mua khẩu súng này về để bắn chim và bắn chuột.
Em biết hành vi của em là sai trái.
Mong các cơ quan công an bỏ qua thông cảm cho em một lần.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La tổ chức thu hồi 64 khẩu súng các loại.
Phát hiện bắt giữ 4 vụ, 4 đối tượng vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Xử lý vi phạm hành chính 60 triệu đồng.
Chỉ tính riêng đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán 2024.
Công an huyện đã vận động thu hồi 31 hiện vật các loại.
Tổ chức hai cuộc tuyên truyền cấp tiểu khu, thôn, bản, trường học.
Gần 200 người tham gia ký cam kết.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Chỉ đạo các cấp các ngành cùng phối hợp tham gia vào cuộc.
Để tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên, quần chúng nhân dân.
Trong việc quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời là tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Chỉ đạo các lực lượng tập trung đấu tranh.
Triệt để đối với lại các đối tượng có liên quan đến các vụ việc nêu trên.
Tác hại của vũ khí, linh kiện vũ khí là đã rõ.
Theo cơ quan công an, điều quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Trong việc chấp hành pháp luật để không xảy ra những vụ án thương tâm.
Liên quan đến vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Mỗi người dân cần tuân thủ pháp luật, không thực hiện hành vi mua bán.
Vận chuyển vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Qua đó giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Tuấn Ân, gọi tắt là tập đoàn Tuấn Ân.
Công ty Điện lực Bình Thuận EVN Bình Thuận và các đơn vị liên quan.
Khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 17 bị can về 5 tội danh.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Huỳnh Tuấn Ân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tuấn Ân về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, vi phạm quy định.
Về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Ngọc Linh.
Nguyên giám đốc, Nguyễn Thành Ngôn, giám đốc, Trương Tấn Đạt, phó giám đốc.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch vật tư, Lê Quang Nghĩa, trưởng phòng và Tạ Thúc Thông.
Chuyên viên phòng kế hoạch vật tư EVN Bình Thuận về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trung Quân.
Phó Tổng Giám đốc kiêm Giám đốc, Trần Thiện Trương, nguyên Giám đốc, Tạ Ngọc Huân.
Phó Giám đốc Công ty Thiết bị điện Tuấn Ân về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Liên Sơn, trưởng ban kiểm soát nội bộ.
Võ Thị Thùy Trang, trưởng ban tài chính; Trần Thị Minh Trang, nhân viên kế toán tập đoàn Tuấn Ân.
Nguyễn Hoàng Vũ, tổng giám đốc và Phan Thanh Thuận, kế toán trưởng công ty Tuấn Ân Long An.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Liên Sơn và Nguyễn Hoàng Vũ.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Thùy Trang, Trần Thị Minh Trang và Phan Thanh Thuận.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Thị Mỹ Thuận.
Giám đốc doanh nghiệp tư nhân thương mại Hoa Mỹ; Trần Minh Vũ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại xuất nhập khẩu Duy Khang 68 và Võ Thị Bích Thủy, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tiên Tiến Đông về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuyên phạt bị cáo Lê Thị Minh Thân, chú tỉnh Bình Định, bản án 12 năm tù.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2020, Lê Thị Minh Thân đã đưa ra.
Thông tin gian dối để vay tiền của những người thân quen với tổng số tiền hơn 7,6 tỷ đồng.
Trong thời gian vay tiền, Thân đã trả lại.
Cho các bị hại được 5,37 tỷ đồng tiền gốc và 229 triệu đồng tiền lãi.
Còn lại chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Tập trung lực lượng khẩn trương truy xét, chỉ sau một ngày, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đã làm rõ nhóm đối tượng gây dối trật tự tại một quán nhậu đêm, tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Bốn đối tượng bị tạm giữ trước đó khoảng 20 h 30 phút ngày 25.
Tại quán Overnight trên đường Nguyễn Tất Thành, hai nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Làm nhân viên và toàn bộ khách trong quán nhậu bỏ chạy.
Khi lực lượng công an đến hiện trường thì các đối tượng đã giải tán bỏ trốn.
Tập trung lực lượng khẩn trương truy xét, đến chiều ngày 26 tháng 12, công an thành phố Tam Kỳ đã triệu tập làm việc.
Với 10 đối tượng có liên quan để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý làm hư hỏng tài sản, cố ý gây thương tích, tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hưng hiện đang nằm viện điều trị.
Công an huyện Cron Park của tỉnh Đắk Lắc vừa nhanh chóng điều tra và bắt giữ một đối tượng.
Chỉ trong 10 ngày đã liên tiếp gây ra 6 vụ trộm xe máy và một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Tuyến, chú tại xã Xuân Phú, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Tuyến khai nhận chỉ trong khoảng 10 ngày, đối tượng đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Crong Park và thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó có một chiếc xe máy không có giấy tờ nên Tuyến đã gửi vào nhà một người dân vờ xe hết xăng.
để mượn xe của chủ nhà đi mua xăng.
Thấy có giấy tờ, đối tượng đã mang chiếc xe này lên thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ.
Hiện công an huyện Grong Park đang củng cố hồ sơ để khởi tố Nguyễn Văn Tuyến về hai hành vi.
Trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thành phố Hải Phòng hiện có hơn 200 trung cư.
Với 8.000 căn hộ, phần lớn đều có tuổi đời hàng chục năm.
Do điều kiện sinh hoạt chật trội và để phòng ngừa tai nạn trộm cắp.
Hàng nghìn hộ đã cơi nới và xây dựng trái phép thành lồng sắt hay còn gọi là chuồng cọp.
Ảnh hưởng đến công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để đảm bảo an toàn, thành phố Hải Phòng đã tăng cường hướng dẫn và động viên người dân.
Tháo dỡ chuồng cọp, mở lối thoát nạn khẩn cấp, quyết tâm tháo dỡ hoàn toàn.
Trước kỳ nghỉ Tết Dương lịch, ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Dãy nhà tập thể A1 trên địa bàn phường Quán Toan, quận Hồng Bàng.
Tầng thì cả năm đều cơi nới chuồng cọp.
Sau khi được chính quyền địa phương và lực lượng công an tuyên truyền vận động.
Những hộ gia đình ở đây đều đã đồng thuận tập trung nhân lực, vật lực.
Tháo dỡ công trình vi phạm là lồng sắt, chuồng cọp.

Thì chúng tôi đã tháo dỡ hết cả lồng chắn để thuận tiện cho việc phòng chống cháy nổ. Chúng tôi nhất trí chấp hành theo.
Địa bàn phường Quán Toan thì có 9 khu chung cư cao tầng.
Qua rà soát thì có 399 hộ có cái lồng sắt chuồng cọp.
Để phục vụ công tác, thứ nhất là đảm bảo về an toàn phòng cháy và đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như là cái chỉ đạo của thành phố.
Chúng tôi đã tham mưu cho Đảng ủy ban thành lập các tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ.
Thứ nhất là cắt lồng sắt chuồng cọp, tuyên truyền vận động các hộ nhân dân.
Hiện tại là các tổ các nhân dân đồng thuận và chấp hành rất tốt.
Không riêng gì quận Hồng Bàng mà các quận trên địa bàn thành phố Hải Phòng như Hải An, Ngô Quyền, Lê Chân, Kiến An.
Trong thời gian qua đã tích cực vận động người dân cùng đồng thuận với chính quyền.
Trong việc tháo rỡ những sai phạm về xây dựng để tạo lối thoát nạn khi sự cố xảy ra.
Đến nay, tại các quận này đã tháo dỡ 1.576 chuồng cọp, lồng sắt.
Tuy nhiên, trong quá trình vận động nhân dân, lực lượng chức năng cũng gặp những trường hợp còn chưa hợp tác.
Lực lượng công an cũng thực hiện nhiệm vụ quản lý của nhà nước đối với các công trình này.
Nếu những trường hợp nào mà cố tình vi phạm, chây ì và không thực hiện.
Thì lực lượng công an đã thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tổ chức xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và cũng giúp cho người dân có động lực để thực hiện và đảm bảo an toàn.
Làm sao phấn đấu thành phố Hải Phòng trong tháng 12 năm 2023 này sẽ giải quyết 100%
Các hộ dân tại các khu chung cư, nhà ở tập thể, nhà ở riêng lẻ sẽ không còn lưới sắt, không còn bầu nồi.
Để tạo điều kiện an toàn cho cuộc sống an sinh của nhân dân thành phố Hải Phòng.
Để đảm bảo phòng cháy chữa cháy ở các khu trung cư cũ.
Lực lượng chức năng cũng nghiên cứu rà soát, cập nhật bổ sung.
Phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy tại các khu trung cư đảm bảo theo yêu cầu quy định.
Ngoài ra, rà soát, xử lý nghiêm các hộ dân lấn chiếm gầm cầu thang, hành lang nhà chung cư.
Thuộc sở hữu nhà nước để tập kết hàng hóa, làm nơi trông giữ xe tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy tại các chung cư, nhà tập thể.
Việc vận động người dân xóa bỏ chuồng cọp là việc làm mang tính bền vững.
Giúp người dân nâng cao nhận thức về phòng chống cháy nổ, hạn chế thấp nhất những sự cố có thể xảy ra.